Tại 109.000 đồng theo Nghị định 58/2019 NDCP, doanh nghiệp siêu nhỏ được hỗ trợ 100% chi phí tư vấn pháp luật, sẽ có thêm 3 trường hợp người có thẻ bảo hiểm y tế được thanh toán trực tiếp chi phí khám chữa bệnh. Tờ New York Times Mỹ nhận định ngày càng nhiều hãng công nghệ lớn xem xét việc xây dựng nhà máy ở Việt Nam.
Đáng chú ý, Apple có thể sẽ theo bước Samsung để sản xuất những chiếc iPhone thế hệ tiếp theo tại Việt Nam.
Các đối tác khác của Apple tại Đài Loan hay Trung Quốc cũng đang xem xét việc tăng cường các hoạt động sản xuất tại Việt Nam.
Hiện Apple đang nhắm tới thị trường Việt Nam và Ấn Độ để đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Tập đoàn điện tử Foxconn, đối tác lớn của Apple, cũng đã tuyên bố mua quyền sử dụng đất tại Việt Nam.
Trào lưu tặng quà miễn phí đang bùng nổ trên Facebook.
Bên cạnh nhiều công ty chưa phổ biến trên thị trường, nhiều thương hiệu đình đám ở Việt Nam như PNG, Phú Quý hay AEON cũng có tên trong các chương trình này.
Tuy nhiên, địa chỉ các công ty này cung cấp là địa chỉ giả.
Với phương thức bán với giá 0 đồng, khi hàng giao tận tay khách hàng mới biết mình phải trả tiền ship cao tương đương giá sản phẩm trên thị trường.
Mức giá của các sản phẩm miễn phí cũng rất rẻ so với giá bán sản phẩm thật.
Các tài khoản Facebook đã dựa vào thương hiệu lớn để quảng cáo bán hàng nhái, hàng giả.
Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2019, đã có trên 4.000 MW điện mặt trời hòa lưới, gây áp lực lớn lên khả năng giải tỏa công suất của lưới điện truyền tải.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa có báo cáo gửi Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo Bộ Công Thương về việc cần tiếp tục đầu tư xây dựng các công trình lưới điện truyền tải mới.
EVN nêu rõ các nhà máy năng lượng tái tạo đã vận hành trong tháng 7 với cấu hình lưới điện hiện tại và khi tất cả nguồn điện cùng phát ở công suất thiết kế, có rất nhiều phần tử đầy, quá tải.
Hiện nay, EVN đang chỉ đạo Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia khẩn trương thực hiện đầu tư để đưa các công trình lưới điện trên vào vận hành đúng tiến độ.
Bộ Giao thông Vận tải xây dựng dự thảo nghị định thay thế Nghị định số 46/2016 NDCP quy định chế tài và hình thức xử phạt, biện pháp khắc phục hậu quả tương xứng với tính chất, mức độ vi phạm, đảm bảo tính răn đe và khả thi khi thực hiện đối với hành vi vi phạm trong giao thông đường bộ, đường sắt. Nội dung của dự.

Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.